Ngày hôm qua, một ngày sau khi xảy ra vụ khủng bố kinh hoàng tại nhà hát Crocus City Hall ở ngoại ô Moscow.
Tổng thống Tajikistan Emomali Rahmon đã điện đàm với Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Tổng thống Rahmon đã lên án những kẻ thực hiện vụ tấn công và tuyên bố những kẻ khủng bố không có quốc tịch, không có tôn giáo.
Nhà lãnh đạo Tajikistan gọi đây là thảm họa gây sợ và cầu mong các nạn nhân chóng bình phục.
Hai nhà lãnh đạo Nga và Tajikistan khẳng định tiếp tục hợp tác chặt chẽ trong cuộc chiến chống khủng bố.
Chủ nghĩa cực đoan và các biểu hiện của chủ nghĩa cực đoan tôn giáo.
Trước đó, Ủy ban điều tra Nga cho biết các lực lượng an ninh nước này đã bắt giữ 11 nghi can trong vụ tấn công thảm khốc nói trên.
Trong đó có 4 kẻ tình nghi thực hiện trực tiếp đều là công dân nước ngoài và có thông tin là người Tajikistan.
Trong một diễn biến liên quan, tập đoàn Crocus của tỷ phú Aras Aragatov tuyên bố sẽ khôi phục lại tòa nhà Crocus City Hall.
Nơi bị phá hủy bởi vụ xả súng và đốt phá, khiến hơn 150 người thiệt mạng.